Tại lễ trao giải thưởng du lịch thế giới lần thứ 26 dành cho khu vực châu Á và châu Đại Dương năm hai nghìn hai mươi.
Việt Nam tiếp tục nhận giải thưởng điểm đến hàng đầu châu Á.
Đây là lần thứ hai liên tiếp Việt Nam nhận danh hiệu uy tín này.
Năm nay Việt Nam đã vinh dự được nhận 4 giải thưởng dành cho thương hiệu quốc gia.
Gồm điểm đến hàng đầu châu Á 2019, điểm đến ẩm thực hàng đầu châu Á hai nghìn hai mươi.
Điểm đến văn hóa hàng đầu châu Á 2019, điểm đến thành phố văn hóa hàng đầu châu Á hai nghìn hai
giải thưởng du lịch thế giới là giải thưởng được tổ chức thường niên kể từ năm một nghìn chín trăm chín mươi
Đến nay đã trở thành giải thưởng hàng đầu thế giới về tôn vinh các thành tiệu xuất sắc của ngành công nghiệp du lịch.
Như hãng vận chuyển khách, sân bay, khách sạn, khu nghỉ dưỡng, công ty lữ hành, điểm đến du lịch.
Các đơn vị chiến thắng tại giải thưởng du lịch châu lục tiếp tục được đề cử và tranh giải.
Tại lễ trao giải du lịch toàn cầu dự kiến được tổ chức tại Muscat, Oman vào ngày 28 tháng 11 tới đây.